Ngày 5 tháng 10, Công an huyện Tứ Kỳ, Hải Dương cho biết vừa bóc gỡ đường dây làm giả giấy xét nghiệm.
giấy khám sức khỏe do Phạm Văn Dương, sinh năm 1991, quê tỉnh Phú Thọ cầm đầu.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bị can đối với Dương và năm đồng phạm về tội làm giả và sử dụng con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức. Các bị can còn lại gồm Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1988, quê Nghệ An.
Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1992, Vũ Công Đoàn, sinh năm 1991, Bùi Thanh Cao, sinh năm 1991.
Và Nguyễn Thị Lan, sinh năm 1997, cùng chú tỉnh Hải Dương.
Tại cơ quan điều tra, Dương khai từng đặt mua giấy xét nghiệm, giấy khám sức khỏe của một người lạ trên mạng xã hội.
Thấy dễ kiếm tiền nên đối tượng tự tìm cách sản xuất.
Sau đó, khi đặt mua con dấu giả của các cơ quan, tổ chức và phôi trên mạng.
Dương móc ngoặc với Đoàn và Hương để quảng cáo bán các giấy tờ giả.
Trên qua mạng xã hội với giá xỉ là 30.000 đồng trên một từ, lẻ là 0.000 đồng đến 120.000 đồng trên một giấy.
Khám xét phòng trọ của Dương và các đối tượng tại thành phố Hải Dương.
Cơ quan điều tra thu giữ 33 con dấu, hàng trăm phôi tài liệu, giấy tờ đã làm giả.
Sổ sách và nhiều máy móc, thiết bị phục vụ việc làm giả giấy tờ.
Liên quan trong vụ án, bị can Nguyễn Thị Lan đã nhiều lần mua giấy khám sức khỏe giả của Đoàn và Hương.
Để làm hồ sơ xin việc.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
Covid-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.